Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 20 tháng 7, ghi nhận thêm một ca mắc mới là chuyên gia dầu khí từ Liên bang Nga trở về.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong 384 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 360 ca, chiếm 93,4%.
Số ca còn đang điều trị là 24 ca, chiếm 6,2.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.697 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 141 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.486 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 1.070 người.